Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đoàn đại biểu cấp cao Vương quốc Campuchia.
Do Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia Samdech Heng Samrin dẫn đầu sang viếng nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Thay mặt Đảng, Nhà nước, Quốc hội và nhân dân Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ lòng cảm ơn sâu sắc.
Tới Quốc vương Norodom Sihamoni, Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia CPP, Thủ tướng Hun Sen.
Chủ tịch Hội Heng Samrin và Chủ tịch Thượng viện Say Chhum đã gửi điện chia buồn đến Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Các nhà lãnh đạo Việt Nam và gia quyến nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, khẳng định đoàn đại biểu cấp cao Vương quốc Campuchia.
Sang Việt Nam trực tiếp viếng nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu là nghĩa cử cao đẹp, thể hiện tình cảm gắn bó, thân thiết.
Mối quan hệ đoàn kết, hữu nghị, truyền thống giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Cũng như tình cảm của Đảng CPP, nhà nước và nhân dân Campuchia đối với nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Chủ tịch Quốc hội Heng Samrin nhấn mạnh, nguyên Tổng Bí thư là người bạn rất tốt, tham gia trực tiếp vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước Campuchia.
Sau khi Campuchia thoát khỏi chế độ diệt chủng Pol Pot.
Nguyên Tổng Bí thư thường xuyên đôn đốc thúc đẩy việc tăng cường mối quan hệ giữa hai nước Việt Nam Campuchia.
Trước tình hình đại dịch Covid-19 đang gây nhiều tổn hại nghiêm trọng tới mọi mặt của đời sống.
Cuộc đấu tranh chống đại dịch COVID-19 là vấn đề của toàn cầu.
Chủ tịch Hội Heng Samrin đánh giá cao việc Việt Nam và Campuchia đã có sự phối hợp, hợp tác chặt chẽ trong cuộc đấu tranh này.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị hai nước tiếp tục thông tin kịp thời cho nhau về những chủ trương, biện pháp phòng chống dịch của mỗi nước.
Đặc biệt là các tỉnh biên giới hai nước, tăng cường phối hợp kiểm dịch y tế để vừa chống dịch, không để dịch bệnh lây lan trong cộng đồng, vừa duy trì giao thương biên mậu.
Đánh giá cao việc Quốc hội hai nước đã phê chuẩn hiệp ước bổ sung năm 2019 và nghị định thư về phân giới cắm mốc, ghi nhận hoàn thành phân giới cắm mốc 84% đường biên giới.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị Quốc hội hai nước sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ để ủng hộ hai chính phủ nhanh chóng hoàn tất các công việc tiếp theo.
Vì mục tiêu xây dựng một đường biên giới hòa bình, hữu nghị và hợp tác bền vững.